Trọ tại phường Long Phú, thị xã Tân Châu. Khoảng 19 giờ ngày 18 tháng 4, Nghĩa đi đến nhà trọ để tìm Ngờ nói chuyện, mục đích kêu về nhà. Sau khi nói chuyện, Nghĩa điều khiển xe máy chở Ngờ đi nhậu cùng với một số người bạn của Ngờ.
Trong lúc nhậu, Nghĩa nghi ngờ Ngờ có quen biết với người khác nên cả hai tiếp tục xảy ra mâu thuẫn.
Sau đó Nghĩa điều khiển xe chở Ngờ về nhà trọ.
Khi đến khu vực khóm Long Thị Đê, phường Long Thạnh, thị xã Tân Châu, do sợ về nhà bị Nghĩa tấn công.
Nên G đã nhảy xuống xe và chạy vào một quán nước bên đường.
Thấy vậy Nghĩa đuổi theo và dùng dao tấn công nhiều nhát vào người Ngờ gây thương tích với giám định là 28.
Sáng ngày 20 tháng 5, đại diện Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết.
Công an thành phố Đà Lạt, Lâm Đồng đã mời làm việc với tài xế dừng ô tô giữa đường vào khu di tích Hồ Tuyền Lâm.
Để chụp ảnh, nhảy múa, tập thể dục. Công an thành phố Đà Lạt đang củng cố hồ sơ xử lý theo quy định.
Qua quá trình xác minh làm rõ, công an xác định tài xế điều khiển ô tô mang biển kiểm soát 49A 467XX là bà NTBG.
tuổi, trú tại thành phố Đà Lạt.
Làm việc tại cơ quan công an, bà Dê cho biết khoảng 11 giờ 15 phút.
Ngày 17 tháng 5, bà Dê điều khiển ô tô chở theo bốn người phụ nữ trong nhóm tập thể dục đi vào khu du lịch Hồ Tuyền Lâm.
Để tham quan và chụp ảnh.
Quá trình lưu thông thì bà Dê đã cho ô tô dừng ở đoạn đường Hoa Phượng Tím, đoạn qua Hồ Tuyền Lâm để chụp ảnh.
Bà Dê cho biết sau khi dừng và chụp hình được 10 phút, cả nhóm ngẫu hứng lấy hoa trong ô tô ra để phát nhạc tập thể dục.
Bà để loa ở nắp capo ô tô và đứng tập thể dục ở đầu xe.
Cũng theo bà Dê, sau khi tập được 5-7 phút thì có một người lái ô tô.
Hướng ngược lại nhắc nhở nên cả nhóm lập tức dừng lại, cất đồ và lên xe đi tiếp.
Khi đỗ xe bà không thấy có biển cấm dừng cấm đỗ nên chủ quan.
Bà nhận thấy hành vi đỗ xe giữa đường rồi nhảy múa.
Tập thể dục của mình là sai và xin rút kinh nghiệm và hứa không tái phạm.
Hiện nay, Công an thành phố Đà Lạt tiếp tục làm việc với nhóm phụ nữ nói trên để củng cố hồ sơ xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, sáng ngày 20 tháng 5, Tòa án Nhân dân tỉnh Lào Cai mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Cựu Bí thư Tỉnh ủy Lào Cai Nguyễn Văn Vịnh và 16 bị cáo trong vụ án khai thác quặng apatit trái phép.
Phiên tòa dự kiến kéo dài 10 ngày.
Phiên tòa dự kiến kéo dài 10 ngày.
Thành phần hội đồng xét xử gồm ông Bùi Văn Khanh, Đặng Tiến Dũng, Trần Đức Thắng.
Chủ tọa phiên tòa là thẩm phán Bùi Văn Khanh.
Ông Nguyễn Văn Vịnh, cựu bí thư tỉnh ủy Lào Cai cùng ông Doãn Văn Hưởng.
Cựu Chủ tịch UBND tỉnh Lào Cai, bị Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Lào Cai truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cùng tội danh thì Viện Kiểm sát truy tố ông Mai Đình Định, cựu giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường.
Nguyễn Thanh Dương và Lê Ngọc Hưng đều là cựu phó chủ tịch tỉnh.
Phan Văn Cương, cựu phó giám đốc Sở Công Thương.
Ngô Đức Hoàng, chuyên viên văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh.
Lê Ngọc Dương, cựu Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường.
Ông Nguyễn Mạnh Thừa, giám đốc công ty Lilama, bị truy tố hai tội rửa tiền và vi phạm quy định về nghiên cứu, thăm dò, khai thác tài nguyên.
Nguyễn Quang Huy, Phạm Cao Khiêm, Nguyễn Ngọc Bích, Lương Văn Na, Cao Văn Tham, Nguyễn Văn Bình, Nguyễn Văn Trung.
Bị Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Lào Cai truy tố về tội vi phạm quy định về nghiên cứu, thăm dò khai thác tài nguyên.
Theo cáo trạng, ông Nguyễn Văn Vịnh trong thời gian giữ cương vị là phó chủ tịch.
Chủ tịch Ubnd tỉnh Lào Cai là người chịu trách nhiệm chính, trực tiếp trong công tác quản lý nhà nước.
Về bảo vệ tài nguyên khoáng sản trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Ông Vịnh cùng nhóm quan chức, cán bộ Lào Cai đã lợi dụng chức vụ để ký các văn bản, giấy chứng nhận đầu tư trái quy định.
Cấp 3,77 ha đất cho công ty Lilama xây dựng dự án khách sạn nhà hàng.
Việc này nhằm tạo điều kiện cho Lilama và công ty Apatit Việt Nam khai thác tiêu thụ trái phép 1,5 triệu tấn quặng Apatit trị giá 610 tỷ đồng.
Từ đó Lilama thu lợi 170 tỷ đồng và công ty Apatit thu lợi 184 tỷ đồng.
Cụ thể, tháng 4 năm 2009, ông Vịnh đã ký cấp giấy chứng nhận thực hiện khách sạn nhà hàng do công ty Lilama trên khu đất 3,77 ha.
Tổng vốn đầu tư hơn 5 tỷ đồng.
Tuy nhiên khi thi công, Lilama phát hiện có quặng apatit.
Nên đề nghị công ty Apatit Việt Nam nhập số khoáng sản này.
Quá trình điều tra thì Nguyễn Mạnh Thừa và Nguyễn Văn Vịnh khai nhận vào giáp Tết Nguyên đán năm 2015.
Khi ông Vịnh làm bí thư tỉnh ủy Lào Cai, Thừa đã mang 5 tỷ đồng đến nhà tặng quà Tết cho Vịnh.
Việc tặng quà Tết cho ông Vịnh được bị cáo Thừa thực hiện sau khi công ty Lilama đã san gạt xong mặt bằng dự án.
Khai thác và tiêu thụ trái phép song quặng apatit trong diện tích 37.700 m hai.
Sau khi nhận số tiền này, ông Vịnh đã sử dụng chi tiêu cá nhân hết.
Thưa quý vị, cùng với việc khởi tố Hải Idol và ba bị can khác về tội gây rối trật tự công cộng.
Cơ quan công an đã tổ chức khám xét nơi ở của bị can Hải.
Theo đó, cơ quan chức năng đã thu giữ một số vật dụng có liên quan để phục vụ công tác điều tra.
Ngày 19 tháng 5, thông tin từ lãnh đạo Công an huyện Gia Lộc, Hải Dương cho biết.
Các đơn vị nghiệp vụ của công an huyện đã tổ chức khám xét nơi ở của Phạm Đức Hải.
Tức Hải Idol, 28 tuổi, trú tại xã Thống Kênh, huyện Gia Lộc.
Tại đây, cơ quan công an thu một số máy tính, điện thoại, sổ sách có liên quan để phục vụ công tác điều tra.
Về nguyên nhân việc Hải Idol và các bị can khác ngày 21 tháng 4 đã tổ chức dừng đoàn xe dâu.
Tại km 1+500 tuyến đường trục Bắc Nam, địa phận xã Toàn Thắng, huyện Gia Lộc để chụp ảnh.
Theo cơ quan công an, tranh thủ đám cưới của Nguyễn Văn Năm là nhân viên cũ của Hải.
Hải đã triển khai ý tưởng như trang trí 4 chiếc xe sang rước dâu.
Và sản xuất các video có liên quan để đăng tải trên tài khoản của mình trên các nền tảng mạng xã hội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gia Lộc xác định Phạm Đức Hải.
Nghề nghiệp bán quần áo, đã sử dụng nhiều tài khoản để bán hàng online trên Facebook, TikTok.
Hải đã mượn đám cưới của bạn để đánh bóng tên tuổi.
Nhằm tăng lượng người theo dõi và tương tác trên các kênh bán hàng.
Từ đó Hải Idol đã dàn xếp dàn xe sang rước dâu, dừng đỗ dưới lòng đường tuyến trục Bắc Nam để chụp ảnh ghi hình.
Vào thời điểm đó, Vương Đình Trường, 20 tuổi, trú tại huyện Tân Kỳ, Nghệ An.
Là bạn của Hải Idol đã phát live stream trên mạng xã hội Facebook bằng tài khoản Hải Idol vượt khó.
Thu hút hàng trăm nghìn lượt xem và tương tác.
Đến tối cùng ngày, khi Hải về xem lại live stream đã phát.
Thì thấy có nhiều bình luận trái chiều tiêu cực lên án hành vi đó nên tự gỡ bỏ.
Hiện tại, tài khoản mạng xã hội Facebook Hải Idol vượt khó đã ở trạng thái ngừng hoạt động.
Người dùng không thể truy cập được.
Theo lãnh đạo công an huyện Gia Lộc, hành vi của Hải và các bị can đã vi phạm nghiêm trọng quy định an toàn giao thông.
Gây ùn tắc trên đoạn đường từ quốc lộ 38 đi vào đường trục Bắc Nam.
Việc này tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn giao thông khi cố ý vi phạm quy định pháp luật.
Coi thường tính mạng, sức khỏe của bản thân và những người tham gia giao thông, gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Trước đó, liên quan đến sự việc, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gia Lộc đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Phạm Đức Hải, Vương Đình Trường, Nguyễn Văn Năm, 25 tuổi.
Trú tại huyện Gia Lộc và Phạm Ngọc Phong, 25 tuổi, trú tại thành phố Thanh Bình, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Để điều tra về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Bị can Nguyễn Văn Năm cũng chính là chú rể trong đoàn xe đón dâu dừng đỗ trái phép trên tuyến đường trục Bắc Nam.
Vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gia Lộc tiếp tục điều tra làm rõ.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật, mời quý vị cùng theo dõi.
nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật mời quý vị cùng theo dõi
Chính quyền các địa phương đã thăm hỏi động viên gia đình người bị nạn.
Đồng thời hỗ trợ mai táng các nạn nhân theo phong tục địa phương.
Lực lượng chức năng tích cực tuyên truyền các gia đình và cộng đồng các biện pháp phòng chống đuối nước.
Tuyệt đối không để trẻ tự ý ra tắm ao hồ sông suối khi không có sự giám sát của người lớn.
Mới đây trên mạng xã hội xuất hiện một đoạn clip ghi lại cảnh một chiếc xe máy trượt ngã.
Lao thẳng về phía đầu xe tải khiến người xem thót tim.
Trong clip, một người đàn ông điều khiển xe máy đang.
Theo hướng ngược lại. Phát hiện ra sự việc, tài xế xe tải đã lập tức dừng xe trước khi va chạm xảy ra.
May mắn là người đi xe máy chỉ bị thương nhẹ và đã đứng dậy được ngay sau đó.
Đoạn clip sau khi đăng tải lên mạng xã hội đã nhận về nhiều sự quan tâm.
Chú ý và ý kiến bình luận từ phía người xem.
Thông tin từ Công an thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương cho biết.
Đơn vị đang phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ điều tra nguyên nhân một nam thanh niên tử vong trong phòng ngủ.
Nghi bị điện giật.
Thông tin ban đầu cuối giờ chiều ngày 19 tháng 5.
Người thân của anh NHL, 21 tuổi, ngụ thành phố Thủ Đức tới nhà kho trên đường Hai Bà Trưng nối dài.
thuộc phường Đông Hòa, thành phố Dĩ An để tìm gặp anh L.
Tuy nhiên khi vào bên trong thì phát hiện anh L nằm tử vong trong phòng ngủ.
Nhận tin báo, công an thành phố Di An cùng các đơn vị nghiệp vụ có mặt lấy lời khai nhân chứng, khám nghiệm hiện trường.
Tại hiện trường, nạn nhân mặc quần đùi, cởi trần, nằm dưới nền nhà.
Xung quanh có nhiều dây điện, dây sạc điện thoại còn cắm ổ điện, trong đó có một dây nằm trên người.
Theo camera thì khuya 18 tháng 5, nạn nhân ngồi vừa bấm điện thoại vừa cắm sạc pin thì bất ngờ ngã ra tử vong.
Qua kiểm tra bằng bút thử điện, chiếc điện thoại anh L sử dụng vẫn có dấu hiệu bị nhiễm điện, bàn tay bị bỏng.
Vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Bùi Thị Trang, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú Đông Xuân, Sóc Sơn, Hà Nội, về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào sáng ngày 7 tháng 2, chị Hát sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú Vĩnh Yên, Vĩnh Phúc, điều khiển xe máy đi bán gà tại huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Khi đến cầu thôn Do Thượng, xã Tiền Phong, huyện Mê Linh, chị Hát gặp một người phụ nữ điều khiển xe máy Honda Way hỏi mua gà.
Đối tượng hỏi mua 15 con gà với giá 5,2 triệu đồng.
Sau đó người này mượn điện thoại của chị Hát với lý do gọi điện về cho mẹ để hỏi số lượng gà cần mua do điện thoại của đối tượng hết pin.
Khi mượn được điện thoại của chị Hát, đối tượng lưu số điện thoại của đối tượng và danh bạ của chị Hát đặt tên giả danh ngân hàng.
Tiếp đó, đối tượng nhắn tin mạo danh ngân hàng với nội dung cộng số tiền 5 triệu đồng vào tài khoản của chị Hát.
Lúc này đối tượng gửi thêm tin nhắn khác với nội dung cộng 10 triệu đồng vào tài khoản của chị Hát.
Lấy lý do chuyển nhầm tiền cho chị Hát và yêu cầu chuyển lại số tiền trên vào tài khoản ngân hàng của đối tượng.
Chị Hát đồng ý và đưa cho đối tượng 3 triệu đồng tiền mặt, còn 7 triệu đồng chị Hát bảo chồng chuyển khoản cho đối tượng.
Nhận được tiền, đối tượng bảo chị Hát chở gà đến nhà cho đối tượng.
Lợi dụng lúc chị Hát không để ý, đối tượng điều khiển xe máy bỏ đi.
Phát hiện mình bị lừa, chị Hát đã đến cơ quan công an trình báo.
Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế vừa phối hợp với Trung tâm Công nghệ Thông tin tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tích hợp công nghệ để định danh số 10 cổ vật triều Nguyễn tại Bảo tàng Cổ vật Cung đình Huế.
Bên cạnh đó là buổi lễ ra mắt không gian triển lãm văn hóa Metaverse đầu tiên tích hợp Apple Vision Pro.
Các cổ vật được gắn chip NFC và được định danh duy nhất bằng công nghệ Nomian của Phygital Labs.
Từ đây, khách tham quan có thể dùng smartphone tương tác với chip NFC Nomian.
Gắn trên cổ vật mở ra tương tác đa chiều với toàn bộ thông tin lịch sử, nguồn gốc, ý nghĩa văn hóa, ảnh 3D của cổ vật.
Chip NFC Nomian gắn trên cổ vật có khả năng mã hóa dữ liệu, bảo mật cao và chống bị làm giả.
Đảm bảo sự độc bản và liên kết một một giữa phiên bản vật lý và phiên bản số.
Song song đó, bằng công nghệ blockchain, phiên bản số của cổ vật mang giá trị chứng thực sở hữu.
Cũng như tạo ra tài sản số từ tài sản thật là cổ vật.
Những cổ vật đã được lựa chọn để định danh là các cổ vật tiêu biểu, đặc trưng của vua quan nhà Nguyễn như là ngai, kiệu.
Hia, đồ ngự dụng dùng trong sinh hoạt và lễ nghi, cành vàng lá ngọc dùng để trang trí nội thất hay là bộ xăm hường.
Với mục tiêu quảng bá mạnh mẽ văn hóa Việt Nam ra toàn cầu và khai thác tiềm năng kinh tế số từ di sản.
Phygital Labs đã xây dựng không gian triển lãm văn hóa số đầu tiên trên Metaverse tại muchihill.vn.
Theo đó thì những cổ vật đã được định danh số sẽ đồng thời.
Được trưng bày trên không gian số để người dùng tham quan chiêm ngưỡng trọn vẹn 360 độ sắc nét của vật phẩm.
Trải nghiệm câu chuyện lịch sử hấp dẫn trong không gian lịch sử văn hóa chân thực.
Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế cho biết sẽ tiếp tục triển khai việc biên soạn nội dung như quét.
Chụp hình ảnh các cổ vật hướng đến bảo tàng số theo từng chuyên đề, từng thời điểm.
Giúp du khách toàn cầu có thể ngắm nhìn, tìm hiểu thông tin với bố cục, màu sắc, âm thanh sống động tương tự.
Như đang tham quan một bảo tàng hay triển lãm thực tế.
Ông Hoàng Việt Trung, Giám đốc Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế chia sẻ.
Công nghệ của Phygital Labs là cầu nối đưa các cổ vật đang được lưu trữ và trưng bày đến với thế giới số.
Hỗ trợ trong công tác số hóa, lưu trữ, phát huy giá trị cổ vật nói riêng và di sản của triều Nguyễn, văn hóa Huế nói chung.
Ông Trung cho biết, đầu tiên là gắn mã định danh cho cổ vật, sau khi gắn mã định danh thì nó là độc bản trên thế giới.
Và song song đấy thì trung tâm ứng dụng những công nghệ để mình tạo phòng triển lãm bằng không gian ba chiều.
Để giới thiệu đông đảo công chúng kể cả ngoài nước để người ta vào xem, tìm hiểu những giá trị ấy.
Trung tâm giới thiệu bằng những giải pháp sống động.
Thưa quý vị, sau 2 năm rưỡi thi công, cây cầu Bạch Đằng 2 nối Bình Dương với Đồng Nai đã dần lộ diện.
Nhà thầu đang cố gắng để đạt đúng tiến độ để hoàn thành vào quý 4 năm nay.
Công trình cầu Bạch Đằng 2 bắc qua sông Đồng Nai được khởi công từ cuối năm 2022.
Nhưng đã bị chậm tiến độ do thiếu mặt bằng.
Dự án có tổng mức đầu tư trên 490 tỷ đồng, lấy từ vốn ngân sách tỉnh Bình Dương và Đồng Nai.
Do Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng tỉnh Bình Dương làm chủ đầu tư.
Cây cầu khi hoàn thành sẽ kết nối thành phố Tân Uyên, Bình Dương và huyện Vĩnh Cửu, Đồng Nai.
Trước đây để buôn bán và qua lại hai bên bờ sông Đồng Nai, người dân các địa phương này chỉ có thể đi phà.
Vì vậy, cầu Bạch Đằng 2 được kỳ vọng góp phần thông thương hàng hóa, phát triển kinh tế xã hội.
Theo thiết kế, cầu Bạch Đằng 2 có chiều dài toàn tuyến gần 950 m, rộng 17 m, quy mô 4 làn xe.
Trong đó, phần cầu dài 402 m, phần đường dẫn đầu cầu dài 454 m.
Thời điểm này giữa tháng 5, công nhân đang thi công các đốt đúc hẫng cân bằng.
Bệ thân mố M1, khối lượng công trình ngoài sông đạt khoảng 70% so với hợp đồng.
Cầu có kết cấu phần trên là dầm hồ.
Bê tông cốt thép dư ứng lực liên tục được thi công bằng phương pháp đúc hẫng cân bằng với sơ đồ nhịp 60 + 3 x 90 + 60 m.
Đường dẫn lên cầu ở phía Bình Dương sẽ nối thẳng vào tuyến đường dài gần 3 km, kết nối với cầu Bạch Đằng 1 và tuyến đường GT 747 của tỉnh Bình Dương.
Đại diện đơn vị thi công cho biết nhà thầu đang đẩy nhanh tiến độ lên 3 ca làm việc với hơn 70 công nhân kỹ sư.
Đến nay, chủ đầu tư đã xây dựng xong trụ T1, T2, T3, T4.
Và chuyển qua thi công phần dầm cầu.
Phần đường đầu cầu thiết kế theo tiêu chuẩn đường cấp 3 đồng bằng, vận tốc thiết kế 80 km/h, kết cấu mặt bằng đường bê tông nhựa nóng.
Hạng mục thi công cầu chính đạt tiến độ khả quan, các trụ chính đang được hoàn thiện.
Theo kế hoạch, cầu Bạch Đằng 2 sẽ được thông xe vào cuối năm nay.
Dù thời tiết mùa hè nắng nóng, các công nhân vẫn không ngừng công việc, chạy đua với thời gian hoàn thành công trình.
Theo thông tin từ Ban Quản lý Dự án, công trình hiện đã đạt 70% khối lượng công việc.
Dự kiến hợp long vào tháng 6 năm.
Cầu Bạch Đằng 2 là dự án trọng điểm kết nối giao thông khu công nghiệp ở thành phố Tân Uyên với huyện Vĩnh Cửu, huyện Trảng Bom và thành phố Biên Hòa của tỉnh Đồng Nai.
Góp phần hoàn thiện hệ thống giao thông liên tỉnh trong khu vực vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý khán giả đã quan tâm theo dõi.